Tại Bangkok, Thái Lan, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đã cùng các bộ trưởng các nước ASEAN tham dự hội nghị cộng đồng chính trị an ninh ASEAN lần thứ 19 APSC 19.
Và Hội nghị Hội đồng điều phối ASEAN lần thứ 23 ACC 23 trong khuôn khổ Hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 34.
Tại hội nghị APSC 19, các bộ trưởng hoan nghênh các hoạt động hợp tác tích cực được triển khai.
Theo các kênh chuyên ngành trực thuộc cộng đồng chính trị an ninh ASEAN.
Trong đó có việc thông qua kế hoạch tổng thể ASEAN 2025 về quyền của người khuyết tật, phê chuẩn.
Và đưa vào hiệu lực Công ước về chống buôn bán người, đặc biệt là phụ nữ trẻ em.
Thông qua hướng dẫn về hỗ trợ lãnh sự cho công dân ASEAN ở nước thứ ba.
Thông qua kế hoạch công tác diễn đàn khu vực ASEAN ARF giai đoạn 2019-2021 về chống khủng bố và tội phạm xuyên quốc gia.
Tổ chức thành công diễn tập trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Quốc phòng ASEAN ADMM về quân y và an ninh biển.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh ASEAN cần đẩy mạnh hơn nữa tiến trình liên kết kinh tế.
Sớm hoàn tất đàm phán hiệp định RCEP, tiếp tục xóa bỏ các rào cản thương mại và đầu tư.
Tăng cường kết nối khu vực và đẩy mạnh hợp tác trong ứng phó với cách mạng công nghiệp bốn.
Trong trụ cột chính trị an ninh, Phó Thủ tướng đề nghị các nước thành viên tiếp tục các nỗ lực đề cao các giá trị.
Nguyên tắc và chuẩn mực ứng xử đã được thừa nhận chung.
Bên cạnh đó, ASEAN cần đẩy mạnh đối thoại hợp tác, xây dựng lòng tin, xây dựng và thông qua các chuẩn mực ứng xử.
Trong đó có Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC, tiếp tục giữ vững vai trò trung tâm và vị thế dẫn dắt của ASEAN.
Trong các tiến trình hợp tác vì hòa bình, an ninh và ổn định ở khu vực.